Nhân kỷ niệm 230 năm chiến thắng Ngọc Hồi Đống Đa, hôm qua tại Hà Nội.
Ubnd quận Đống Đa phối hợp với Bảo tàng Lịch sử Quốc gia đã tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề.
Bảo tồn và phát huy giá trị di tích quốc gia đặc biệt Gò Đống Đa.
Gò Đống Đa có diện tích hơn 6.000 m2, là nơi diễn ra trận đánh thần tốc của vị vua áo vải Quang Trung.
Hơn 2 thế kỷ trôi qua, nhưng di tích lịch sử Gò Đống Đa vẫn giữ được gần như nguyên vẹn.
Và trở thành một địa danh nổi tiếng ở thủ đô.
Tại hội thảo, 27 bài tham luận của các nhà lãnh đạo, quản lý, chuyên gia, các nhà khoa học tập trung vào ba chủ đề chính.
Đó là giá trị lịch sử văn hóa Gò Đống Đa, hoạt động bảo tồn và tôn tạo, phát huy giá trị di tích gắn với phát triển du lịch thủ đô.
Với vai trò ý nghĩa đặc biệt quan trọng, việc gìn giữ, bảo tồn và phát huy tốt giá trị của di tích Gò Đống Đa.
Sẽ góp phần lưu giữ dấu tích chiến công, giáo dục lòng yêu nước cho các thế hệ hôm nay và mai sau.